Với phương châm không để người dân, đặc biệt là các hộ nghèo vùng lũ, hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Phải thiếu gạo trong dịp Tết Nguyên đán, những ngày này cùng với sự vào cuộc quyết tâm của các bộ.
Ban ngành trung ương, UBND tỉnh Yên Bái cũng đang chỉ đạo quyết liệt các sở ban ngành.
Ubnd các huyện, thị xã, thành phố bằng nhiều nguồn lực khác nhau phải quan tâm và chăm lo Tết cho các hộ nghèo.
Đồng thời tổ chức tốt công tác tiếp nhận, cấp phát gạo cứu đói của chính phủ đang được các địa phương.
Tiếp nhận và phân phát một cách nhanh nhất đến các hộ nghèo và nhân dân vùng lũ đón Tết.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2018, tại Yên Bái, 6 trên 9 huyện thị được chính phủ cấp hơn 414 tấn gạo hỗ trợ cứu đói.
Ngay sau khi gạo của chính phủ được trở về địa phương, huyện Văn Yên đã tổ chức tiếp nhận đồng thời chỉ đạo.
Cho các cơ quan chuyên môn, các xã thị trấn tổ chức cấp phát ngay cho các đối tượng, đảm bảo đúng, đủ, kịp thời.
Đây là một cái chủ trương rất là đúng đắn và phù hợp với lòng dân.
Và cũng nhiều năm nay chứ không phải riêng năm 2018 này. Đấy, nhiều năm nay thì chính phủ đã thể hiện cái sự quan tâm này.
Và đặc biệt là những bà con có những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thế mà nguồn lực của huyện, của xã, của địa phương và dòng họ cũng không thể đảm bảo được.
Cho nên là đối với bà con được mỗi một khẩu mà được trợ cấp 15 kg gạo.
Hỗ trợ cho bà con trong dịp Tết này là hết sức có ý nghĩa và rất cần thiết.
Gia cảnh khó khăn với sáu miệng ăn trong nhà, trong khi người chồng lại bị ốm đau bệnh tật.
Cộng với gánh nặng là bố mẹ già, nay ốm mai đau.
Nên mọi gánh nặng lo toan của gia đình đều đổ lên vai của chị Đỗ Thị Lan ở thôn 6, xã Yên Hưng, huyện Văn Yên.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ trong dịp Tết này, hộ gia đình chị đã được cấp phát 90 kg gạo cứu đói.
Gia đình chị đã yên tâm có gạo để ăn trong tháng Tết.